Quốc hội thảo luận tại tổ về dự thảo báo cáo công tác nhiệm kỳ khóa 13 của Quốc hội.
Các cơ quan của Quốc hội nhiệm kỳ khóa 13 2011-2016, báo cáo công tác nhiệm kỳ 2011-2016 của Chủ tịch nước.
Báo cáo công tác nhiệm kỳ 2011-2016 của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Báo cáo công tác nhiệm kỳ 2011-2016 của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Nhiều ý kiến đại biểu cho rằng hoạt động của Quốc hội trong nhiệm kỳ vừa qua vẫn chưa rõ nét.
Nhiều luật ra đời nhưng khó có thể đi vào thực tiễn.
Cái này đâu, nếu nó sai đâu phải lỗi của Ủy ban Thường vụ mà tiếp thu cái gì giờ trời. Đó. Cho nên là như vậy nó rất là khó. Và trong cái tranh luận tại hội trường Quốc hội thì chưa có đúng cái nghĩa tranh luận là giữa các quan điểm với nhau, mà như là các đại biểu xếp hàng lên báo cáo tham luận, giống như là chị Dung đã nói thì tôi rất là thống nhất ý kiến đó.
Và sau cùng khi bấm nút thông qua luật thì phải nói là trong cái điều luật đó nó cũng còn rất nhiều những cái ý kiến chưa thống nhất.
Nhưng mà nếu như bảo vì cái ý kiến chưa thống nhất đó mà tôi không thông qua toàn luật đó thì cũng rất băn khoăn.
Nhưng mà nếu tôi thông qua toàn cái luật đó thì tôi cũng thấy là tôi có tội.
Cho nên thực sự mà nói thì từ ngày làm đại biểu Quốc hội tới giờ về là ăn không ngon ngủ không yên.
Và nghe cử tri là cũng la mắng là tại sao luật gì mà cứ để.
Sòn sòn nhiều thế, rồi xong ra rồi không có chất lượng.
Tình trạng lặp đi lặp lại vấn đề đánh giá trong việc thảo luận về kinh tế xã hội có nhiều bất cập.
Có nhiều thông tin chưa được góp ý tại Quốc hội.
Tranh luận cũng chưa được thấu đáo.
Nhưng khi đưa luật ra biểu quyết thì các đại biểu vẫn bấm nút thông qua.
Theo cái nhận nhận thức của cá nhân tôi và cũng như ý kiến của nhiều đồng bào cử tri khi tôi đi tiếp xúc cử tri đó.
Thì cái việc mà chúng ta lấy ý kiến nhân dân hoặc là gửi cái dự án luật lên cái mạng cổng thông tin.
Để nghe ý kiến góp ý của nhân dân hiện nay đó, cái tính hình thức còn khá cao.
Hay nói một cách khác là thực tiễn, cái sự lắng nghe một cách cầu thị thì nó chưa cao.
Cho nên chưa tập hợp được cái trí tuệ của toàn dân, đặc biệt là những người có am hiểu về lĩnh vực đó.
Hay là những cái người mà chịu tác động bởi những cái điều luật đó.
Người ta đã lên tiếng, đã có ý kiến.
Nhưng mà cái sự tiếp thu của Quốc hội, của các cái cơ quan soạn thảo về vấn đề này.
Tôi nghĩ rằng chưa chưa chưa đúng.
Cũng theo đại biểu Nguyễn Thị Quyết Tâm thì hiện vẫn còn nhiều vấn đề chưa được giám sát.
Đại biểu đề nghị cần đổi mới phương thức hoạt động để đại biểu Quốc hội gần dân hơn.
Quốc hội cần phải giảm hình thức hoạt động theo kiểu hành chính của mình.